Huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định là địa phương thực hiện tốt chính sách cho vay vốn.
Cho các đối tượng khó khăn thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để đầu tư phát triển sản xuất, góp phần xóa đói giảm nghèo và đảm bảo an sinh xã hội.
Nhờ nguồn vốn vay ban đầu là 30 triệu đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Anh Đinh Rích đã đầu tư sản xuất, trồng rừng và chăn nuôi, vươn lên thoát nghèo.
Theo anh, nếu không được nhà nước cho vay ưu đãi, gia đình anh không thể có được như ngày hôm nay.
Chính sách cho vay ngân hàng, chính sách cho vay mới có vốn đầu tư.
Nên mới hai vợ chồng mới tới ngày hôm nay mới sống hạnh phúc tốt hơn nữa.
Những năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Vĩnh Thạnh đã cho trên 16 lượt hộ gia đình.
Vay gần 500 tỷ đồng để đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Và thực hiện các chương trình tín dụng ưu đãi khác theo quy định.
Sự tuyên truyền và phối hợp giữa.
Hội tổ tiết kiệm và vay vốn cùng với ngân hàng.
Đã thúc đẩy cho bà con nhận thức được là phải mạnh dạn vay vốn để đầu tư.
Để phát triển thì đời sống được thay đổi.
Qua kiểm tra thực tế tại hộ vay.
Đa số hộ vay sử dụng vốn đúng mục đích và có hiệu quả.
Vốn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Đã đem lại tạo cho bà con cái điều kiện hết sức thiết thực trong cái đầu tư sản xuất.
Tăng cái thu nhập và ổn định cái việc làm.
Cái này nó đã góp phần cùng với địa phương.
Thực hiện tốt cái mục tiêu giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Nguồn vốn vay cho các đối tượng khó khăn thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã giúp cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và các đối tượng chính sách.
Có điều kiện đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Tạo được việc làm, tăng thu nhập, cải thiện cuộc sống.
Đồng thời giúp địa phương thực hiện có hiệu quả hơn các chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước về giảm nghèo bền vững.